Cũng liên quan đến ma túy, vào hồi 10 giờ sáng ngày hôm nay, trên địa bàn huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Các lực lượng chức năng đã phá thành công chuyên án buôn bán vận chuyển ma túy trái phép.
Bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Tại đường mòn biên giới thuộc khu vực mốc 1127, địa bàn thôn Cò Luồng, xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Các đơn vị chức năng gồm Đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Cục Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Chủ trì phối hợp với Phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, đồn biên phòng Bảo Lâm.
Vây bắt thành công hai đối tượng đang vận chuyển một bao dứa trong có 10 túi ni lông.
Chứa các hạt màu trắng đục nghi là ma túy tổng hợp dạng đá từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, qua đấu tranh khai thác trực tiếp tại chỗ.
Hai đối tượng vận chuyển là Bế Thị Niêm sinh năm 1982, chú huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Và Hoàng Văn Phong sinh năm 1976, chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã khai nhận số hàng trên là ma túy tổng hợp dạng đá, có tổng trọng lượng khoảng 10 kg.
Mua và vận chuyển từ Trung Quốc vào Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện nay các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.